Từ các thương hiệu mỹ phẩm nổi tiếng như Lancome, MAC, Etude, Shiseido, Chanel, son môi, phấn phủ đến các loại kem body trắng cấp tốc, tất cả đều được bán với giá bình dân, chỉ từ vài chục nghìn đồng.
Những sản phẩm này giống hệt hàng thật, từ bao bì, nhãn mác, nhãn phụ, màu sắc, hình dáng, khiến người tiêu dùng khó phân biệt.
Và điều đáng bàn là ngay cả bản thân những người bán hàng cũng không bảo đảm được chất lượng hàng của mình.
Mình bán son cũng được gần một năm rồi.
Mình thấy ở trên các cái trang như là nó cũng không rõ nguồn gốc, nhưng mình thấy các bạn trẻ thường có thu nhập, kiểu như sinh viên có thu nhập, muốn mua son rẻ các thứ, vì thu nhập các bạn ý bây giờ đang đi học không có tiền để mua son nhiều.
Ngoài sinh viên ra thì mình còn bán cho những cái bạn trẻ, giới trẻ đang đi làm ấy.
Kiểu son đẹp thì.
Họ mua thôi chứ cũng không để ý đến cái nguồn gốc hay là xuất xứ nó như nào.
Theo các chuyên gia về da liễu, hầu hết mọi người đều chưa thực sự hiểu biết về cấu trúc da để có thể lựa chọn loại mỹ phẩm hợp với làn da của mình.
Việc sử dụng mỹ phẩm giá rẻ tràn lan không được kiểm định về chất lượng sẽ dẫn đến nhiều tác hại khó lường và để lại những hậu quả lâu dài.
Khi mà dùng các cái mỹ phẩm mà giá rẻ, mỹ phẩm không rõ nguồn gốc.
Trên thị trường ấy thì sẽ có một số các cái hiểm họa, ví dụ như là cái rõ nhất là các cái viêm da tiếp xúc mà do mỹ phẩm.
Thì viêm da tiếp xúc thì có hai loại là viêm da tiếp xúc dị ứng và viêm da tiếp xúc kích ứng.
Thì cái này là cái rõ rệt nhất.
Và cái thứ hai là nó không phải là dị ứng, thế nhưng mà nó là bị các cái tác dụng phụ của các cái thành phần mà không không an toàn ở trong các cái mỹ phẩm đó.
Thì là người bệnh có thể là bị các cái tình trạng viêm da hoặc là bị các cái tác dụng phụ.
Ví dụ như là người ta hay dùng kem trộn lâu dài và trong kem trộn thì có corticoid.
Thì corticoid có thể làm cho bệnh nhân bị mụn trứng cá này, hoặc là dùng lâu dài thì có thể làm cho da bị giãn mạch này, teo da, đỏ da.
Đấy là những cái hay gặp nhất đối với cả việc sử dụng các cái mỹ phẩm không an toàn.
Thế ngoài ra thì nếu mà sử dụng các cái mỹ phẩm mà có chứa các thành phần kim loại nặng.
Ví dụ như là chì rồi arsen thì có thể gây ra các cái nhiễm độc.
Hoặc là nếu mà các cái mỹ phẩm mà có các cái thành phần bảo quản như là paraben hay là methylparaben thì có thể gây ra ung thư da.
Nếu mà mình dùng mỹ phẩm thì tất nhiên là mình phải chọn mỹ phẩm mà có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Phải có nhãn mác, có thương hiệu, có thành phần.
Và tốt nhất là nếu mà các cái mỹ phẩm đó được khuyên dùng bởi các cái bác sĩ hoặc các cái chuyên gia về thẩm mỹ.
Để bảo vệ sức khỏe của người tiêu dùng và các doanh nghiệp kinh doanh chân chính.
Các cơ quan chức năng cần có sự phối hợp và thực hiện đồng bộ.
Quyết liệt hơn nữa các biện pháp nhằm kiểm soát và xử lý nghiêm đối với việc sản xuất.
Kinh doanh mỹ phẩm giả, mỹ phẩm không bảo đảm nguồn gốc xuất xứ và kém chất lượng đang lưu thông trên thị trường.
Đặc biệt, người tiêu dùng cần tự nâng cao hiểu biết trong việc lựa chọn mỹ phẩm.
Chọn lựa cơ sở mua mỹ phẩm tin cậy, hệ thống cửa hàng, nhà phân phối chính thức.
Cần chú ý đến những chi tiết trên sản phẩm như nhãn mác, thông tin đầy đủ.
Rõ ràng về nguồn gốc xuất xứ, thành phần và cách hướng dẫn sử dụng.
Không nên ham rẻ để tránh xảy ra những tác hại đáng tiếc đến sức khỏe.